Hội nghị trực tuyến đầu tiên của nhóm công tác liên ngành trực thuộc Hội đồng Điều phối ASEAN về ứng phó các tình huống y tế công cộng khẩn cấp đã được tổ chức.
Nhóm công tác này được thành lập theo đề xuất của Việt Nam, Chủ tịch ASEAN, nhằm thúc đẩy phối hợp đồng bộ liên ngành của cộng đồng ASEAN để ứng phó với dịch bệnh COVID-19.
Các nước thành viên ASEAN đã đưa ra các đề xuất hợp tác và phối hợp cụ thể, thiết thực để huy động sức mạnh tổng thể của cả cộng đồng ASEAN trong kiểm soát, ngăn chặn lây lan của dịch bệnh, cũng như giảm thiểu các tác động tiêu cực của dịch bệnh đối với đời sống kinh tế, xã hội các nước thành viên.
Các nước ASEAN tiếp tục đẩy mạnh trao đổi thông tin, kinh nghiệm trong phòng ngừa, kiểm soát và điều trị, bảo đảm an toàn cho cán bộ, nhân viên y tế, duy trì nguồn cung các mặt hàng thiết yếu và thiết bị y tế, vật tư y tế.
Cho công dân các nước thành viên ASEAN ở các vùng dịch bệnh, ngăn ngừa và chặn đứng thông tin giả mạo, sai lệch. Các nước cũng nhất trí sẽ tổ chức trực tuyến hội nghị cấp cao ASEAN về phòng chống COVID-19 trong đầu tháng 4 năm 2000.